Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức cập nhật trong bản tin 113 online.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Hồ Việt, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang và Bùi Huỳnh Bá Phước.
Chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cùng là công chức hải quan, tri cục hải quan cửa khẩu cảng Phú Mỹ.
Cục Hải quan tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về tội nhận hối lộ.
Đây là kết quả của quá trình điều tra mở rộng vụ án buôn lậu dầu FODO do đối tượng Lê Tấn Hòa.
Chú thành phố Hồ Chí Minh cùng đồng bọn thực hiện với thủ đoạn hoạt động núp bóng pháp nhân công ty trách nhiệm hữu hạn.
Vận tải xăng dầu Sài Gòn Transco thực hiện các hợp đồng vận chuyển dầu FODO từ Tổng công ty xăng dầu Nhà Bè.
Đến giao cho các tàu quốc tế đang neo đậu tại khu vực sông Đồng Nai, cảng Phú Mỹ, Vũng Tàu.
Để móc nối với các thuyền trưởng mua lại một phần dầu rồi cất giấu vào các khoang bí mật.
Được thiết kế trên xà lan.
Của công ty để vận chuyển về tiêu thụ tại thị trường nội địa mà không làm thủ tục khai báo hải quan theo quy định. Các cán bộ hải quan bị khởi tố khai nhận đã nhận tiền chung chi của Lê Tấn Hòa và các nhân viên.
Sài Gòn Transco để không thực hiện đầy đủ quy trình giám sát hải quan theo quy định.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 8 bị can để tiếp tục điều tra.
Làm rõ về hành vi buôn lậu, đưa nhận hối lộ và vị trí vai trò của các đối tượng trong vụ án.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ các dấu hiệu sai phạm tiêu cực khác.
Có liên quan.
Qua gần 2 ngày xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt Nguyễn Hữu Thảo.
Cựu phó giám đốc Trung tâm mua sắm Nguyễn Kim Hậu Giang và cấp dưới là Hoàng Văn Hải cùng về tội.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo nội dung cáo trạng, từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2018, Nguyễn Hữu Thảo lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Được giao đã chỉ đạo cho Hoàng Văn Hải xuất số lượng lớn hàng hóa bán cho Đỗ Tuấn Phong.
Trưởng phòng kinh doanh trung tâm mua sắm Nguyễn Kim Kiên Giang nhưng không xuất hóa đơn giá trị gia tăng.
Chứng từ gây thất thoát cho công ty cổ phần Nguyễn Kim số tiền trên 2 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Hữu Thảo 10 năm tù giam, Hoàng Văn Hải 3 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo cùng về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị, dụ lừa tiền của người dân bằng chiêu trò xuất khẩu lao động là cách thức không hề mới.
Tuy nhiên hiện nay nhiều đối tượng phạm tội còn manh động hơn khi chúng răng ra các bẫy xuất khẩu lao động.
Sau đó lừa bán cả nạn nhân cho các tổ chức phạm tội ở nước ngoài.
Vậy nên người dân, nhất là các bạn trẻ ở vùng nông thôn miền núi.
Cần cảnh giác trước các lời mời chào xuất khẩu lao động trên mạng hiện nay.
Đây là cô gái quê tỉnh Sơn La đã bị các đối tượng xấu dụ lừa trên mạng để bán sang nước ngoài.
Trước đó nạn nhân có xin gia đình đi làm công nhân tại khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Tuy nhiên chưa được một tháng thì gia đình mất liên lạc.
Sau đó nạn nhân đã bị lừa xuất khẩu lao động tại Myanmar.
Rồi tiếp tục bị bán cho một công ty giải trí khác tại tỉnh Bò Kẹo, Lào.
Trong khi làm việc, nạn nhân thường xuyên bị trích điện, đánh đập, bỏ đói.
Sau đó phía công ty này yêu cầu gia đình chuyển cho bọn chúng 200 triệu đồng thì mới được thả về.
Quá nhiều chi phí cũng như vào thời gian và thủ tục, thì đối tượng đã đánh vào tâm lý và lừa tiền, cũng như có một số trường hợp đã bị lừa đi nước ngoài làm những cái công việc mà không phải đúng như hứa hẹn.
Mặc dù khi sang đến nước ngoài rồi mới biết.
Bị lừa sang nước ngoài biết như là lừa sang Campuchia, Philippines để tham gia vào các sòng bài.
Hoặc là tham gia một số đường dây lừa đảo khác và do đối tượng dựng ra.
Và khi phát hiện ra rồi thì các đối tượng thì các nạn nhân thì thường thường sẽ không thể xử lý được gì nữa.
Một là có thể gọi về cho người nhà để yêu cầu tiền chuộc mới được về đến nhà.
Không thì phải làm theo những cái yêu cầu mà do các đối tượng đã lập ra.
Không khó để tìm hiểu các thông tin liên quan đến xuất khẩu lao động trên mạng internet hiện nay.
Với một ma trận thông tin không biết đâu là thật, đâu là giả.
Với những lời mời chào hấp dẫn như giá rẻ lương cao.
Rồi đi làm việc ở nước ngoài mà không mất chi phí đi lại, được bảo lãnh trước.
Thậm chí, các đối tượng lừa đảo tạo lập website, tài khoản Facebook giả mạo các công ty xuất khẩu lao động uy tín.
Đăng tải hình ảnh đưa tiễn người lao động ở sân bay, điều kiện làm việc ở xứ người rất sang chảnh nhẹ nhàng.
Song phần lớn đây là những bánh vẽ của những đối tượng lừa đảo.
Vừa rồi như các bạn thấy là trên trang thông tin điện tử của Cục Quản lý Lao động ngoài nước cũng đã đăng tải những cái chiêu thức lừa đảo của các tổ chức cá nhân.
Rồi những thông tin về những trang web, trang thông tin điện tử hoặc là những cái hình thức lừa đảo người lao động.
Và thông qua cái hệ thống các cái cơ quan báo chí, truyền thông thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền phổ biến, hướng dẫn người lao động nhận diện.
Là các cái hình thức lừa đảo của các tổ chức cá nhân như vậy.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã đề nghị các cơ quan gửi cho các cơ quan công an.
Rồi các cơ quan quản lý về trang thông tin điện tử để đưa ra là xử lý đối với các cái trang thông tin điện tử không đúng.
Đối với người dân khi thực sự có nhu cầu muốn xuất khẩu lao động qua chính thống.
Và khi đang đi làm việc nước ngoài được bảo trợ của cơ quan nhà nước Việt Nam.
Thì hãy xuất khẩu qua những cái công ty hay những cái các cái sàn, các cái điểm.
Giao dịch và tuyển những xuất khẩu lao động nó chính thống và được cơ quan nhà nước bảo trợ.
Thì khi đã có đầy đủ các thủ tục pháp lý và đi đúng với quy định của nhà nước.
Thì khi nước ngoài gặp vấn đề gì về quá trình lao động hay là được bảo hộ.
Thì người dân lúc đấy có thể sẽ được nhận được đầy đủ sự bảo trợ cũng như sự bảo vệ của các cơ quan chức năng.
Theo Cục An toàn Thông tin hiện nay, thủ đoạn lừa đảo xuất khẩu lao động đã tồn tại trên không gian mạng từ lâu.
Và chúng biến đổi rất tinh vi.
Vậy nên khuyến cáo người dân nếu có nhu cầu xuất khẩu lao động.
Cần xác minh tìm hiểu thật kỹ qua website chính thức của các cơ quan quản lý.
Nhất là những bạn trẻ ở vùng nông thôn, miền núi, cần hết sức tỉnh táo và cảnh giác trước hình thức lừa đảo trên.
Tuyệt đối không đi ra nước ngoài bằng hình thức du lịch hay vượt biên trái phép.
Để tránh rơi vào bẫy buôn người của các đường dây tội phạm nước ngoài.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh với số lượng lớn.
Đã lập chuyên án đấu tranh bắt giữ ba đối tượng gồm Hoàng Ngọc Hùng.
Chú thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thành An quê Hà Tĩnh và Trần Ngọc Lẹ quê Hậu Giang.
Để điều tra làm rõ hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án tiến hành bắt quả tang đối tượng Hoàng Ngọc Hùng.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 16 gói ma túy tổng hợp.
Có trọng lượng 16 kg tại nút giao cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Với quốc lộ 56 địa bàn ấp Hàng Gòn, xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an tiến hành bắt Nguyễn Thành An và Trần Ngọc Lẹ.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa bắt quả tang đối tượng Hờ A Hồ.
Trú tại bản Hủy Po, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại bản Nà Hì 1, huyện Nậm Pồ.
Công an huyện Nậm Pồ phát hiện Hờ A Hồ đang điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Khám xét người và phương tiện, các lực lượng chức năng thu giữ 16 túi ni lông màu xanh.
Chứa 3.200 viên nghi là ma túy tổng hợp và ba gói nhỏ chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Được Hờ A Hồ giấu trong ba lô đeo trên người.
Tại cơ quan công an, Hồ khai nhận các túi ni lông và gói nhỏ bị lực lượng công an thu giữ.
Là ma túy tổng hợp và heroin.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Củ Chi, tp Hcm cho biết đã bắt giữ được Hoàng Quốc Anh.
Chú xã An Nhân Tây, huyện Củ Chi, đồng thời thu giữ nhiều vật chứng có liên quan đến vụ án.
Giả vờ giúp người bị tai nạn để chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 1 tháng 3 năm 2024.
Một người đàn ông đang điều khiển xe máy lưu thông trên đường.
Khi đến trước căn nhà thuộc xã An Nhơn Tây, huyện Củ Chi thì loạng choạng tay lái.
Lúc này Quốc Anh đi qua đã lấy toàn bộ tài sản của người bị nạn.
Sau khi được gia đình đưa vào bệnh viện, qua kiểm tra phát hiện tài sản bị mất gồm chiếc ví.
Bên trong có khoảng 4 triệu đồng, sợi dây chuyền vàng trị giá 15 triệu đồng và một chiếc điện thoại iPhone 14 Pro.
Nhận được tin báo, công an huyện Củ Chi đã khoanh vùng xác định Quốc Anh là người thực hiện hành vi trên.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Quốc Anh, lực lượng công an đã thu giữ tang vật là ví giấy tờ và một gói ma túy.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố bắt tạm giam đối với 4 đối tượng Nguyễn Trần Du.
Chú tỉnh Thanh Hóa, Phạm Văn Sơn, chú Hải Phòng, Huỳnh Văn Quá, chú Cà Mau và Nguyễn Hải Âu.
Chú Long An về tội chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó, công an thị xã Bỉm Sơn bắt quả tang đối tượng Nguyễn Trần Du.
Vũ khí quân dụng, thu giữ 4 khẩu súng ngắn, 63 viên đạn các loại.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã bắt thêm 3 đối tượng trong đường dây.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 11 khẩu súng ngắn.
Một súng bút tự chế, 5 quả lựu đạn, 8 quả nổ tự chế, hàng nghìn viên đạn, đầu đạn, vỏ đạn các loại.
Súng, linh kiện chế tạo súng và máy móc, hóa chất, dụng cụ để chế tạo vũ khí.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Du và Âu đã đặt mua súng.
Các linh kiện súng lựu đạn của Huỳnh Văn Quá.
Sau đó cải tiến chế tạo thành vũ khí quân dụng để bán cho Sơn hai khẩu súng ngắn dạng côn quay.
Hai quả lựu đạn, 50 viên đạn với giá là 30 triệu đồng.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bắt được đối tượng truy nã Mai Tiến Phúc.
Chú tệ xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, tội gây dối trật tự công cộng sau gần một năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ, vào ngày 15 tháng 8 năm 2022, do mâu thuẫn, Phúc cùng đồng bọn đã phạm tội gây dối trật tự công cộng.
Tại thị trấn Gia Rai, huyện Xuân Lộc, sau đó bỏ trốn.
Vào ngày 10 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc.
Đã ra quyết định truy nã toàn quốc Mai Tiến Phúc.
Sau thời gian đồng bộ áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, mới đây, Công an huyện Xuân Lộc đã bắt được Phúc. Chuyển sang những thông tin khác, thưa quý vị.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa cho biết trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận.
Một trường hợp nhiễm cúm Ah5.
Hiện tại thì bệnh nhân diễn biến nặng đang chuyển cách ly điều trị tại bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh.
Cụ thể, bệnh nhân 21 tuổi trú tại thị xã Ninh Hòa khởi phát bệnh vào ngày 11 tháng 3 với triệu chứng sốt, ho nhẹ.
Bệnh nhân tự mua thuốc uống tại Nha Trang nhưng bệnh không giảm.
vào ngày mười bảy tháng ba bệnh nhân đã bị bệnh
Bệnh diễn biến nặng nên bệnh nhân được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Khoa hồi sức tích cực, chống độc điều trị và được lấy mẫu bệnh phẩm gửi Viện Pasteur Nha Trang để xét nghiệm.
Vào ngày 20 tháng 3, kết quả xét nghiệm từ viện Pasteur, bệnh nhân dương tính với cúm Ah.
Năm mẫu bệnh phẩm trên đàn gia cầm và đàn vịt cách nhà 50 m của bệnh nhân nhiễm cúm Ah5 tại Khánh Hòa.
Cho kết quả xét nghiệm âm tính.
Trước đó các mẫu bệnh phẩm của người nhà, người có liên quan đến bệnh nhân cũng cho kết quả âm tính với bệnh này.
Ngành y tế vẫn đang tiếp tục theo dõi các trường hợp có tiếp xúc và liên quan với bệnh nhân để tiến hành điều tra tìm nguồn lây.
Thống kê của Bộ Y tế năm 2024, tình hình bệnh dại tiếp tục gia tăng đột biến.
Chỉ tính riêng 2 tháng đầu năm nay đã ghi nhận 22 trường hợp tử vong.
Cao hơn gấp đôi so với cùng kỳ của năm trước là 10 trường hợp.
Trong đó khu vực Tây Nguyên vẫn là điểm.
Nóng về dại với 2 trên 4 tỉnh có ca tử vong, Đắk Lắk là 4 ca và Gia Lai là 1 ca.
Trước thực trạng bệnh dại đang diễn biến theo chiều hướng ngày càng phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Tại tỉnh Quảng Bình, Chi cục Thú y tỉnh đã chỉ đạo các địa phương tích cực tổ chức tiêm phòng dại cho đàn chó mèo.
Đồng thời tuyên truyền nâng cao nhận thức và trách nhiệm của chủ hộ nuôi.
Xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình có tổng đàn chó trên 180 con.
Dưới sự hướng dẫn của cán bộ phòng nông nghiệp huyện, cán bộ thú y xã Hòa Trạch đã tích cực triển khai việc tiêm phòng dại cho đàn chó mèo trên địa bàn.
Đồng thời tuyên truyền người dân nuôi chó mèo khi đưa ra khu vực công cộng phải đeo rọ mõm, yêu cầu chủ hộ nuôi thực hiện cam kết chấp hành quy định về phòng chống bệnh dại.
dưới sự hướng dẫn của cán bộ phòng nông nghiệp huyện cán bộ thú y xã hòa trạch đã tích cực triển khai việc tiêm phòng dạy cho đàn chó mèo khi đưa ra khu vực công cộng phải đeo dọa mõm yêu cầu chủ hộ nuôi thực hiện cam kết chấp hành quy định về phòng chống bệnh dạy

dưới sự hướng dẫn của cán bộ phòng nông nghiệp huyện cán bộ phòng nông nghiệp huyện đã tích cực triển khai việc tiêm phòng dạy cho đàn chó mèo khi đưa ra khu vực công cộng phải đeo dọa mõm yêu cầu chủ hộ nuôi thực hiện cam kết chấp hành quy định về phòng chống bệnh dạy